Quốc hội thảo luận tại tổ về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xây dựng. Đây là dự án luật đang nhận được nhiều ý kiến đại biểu vì còn nhiều quy định thiếu tính thực tiễn với nhiều luật chuyên ngành.
Theo một số đại biểu, với quy định chính phủ căn cứ vào luật xử lý vi phạm hành chính, tùy từng mức độ vi phạm để xử lý trong lĩnh vực xây dựng như cấp mới sai phép, sai phạm chỉ giới, diện tích.
Thực tế nhiều vụ sai phạm của chủ đầu tư nhưng lại đưa chính quyền vào thế đã rồi, buộc phải điều chỉnh quy hoạch.

theo một số đại biểu với quy định chính phủ căn cứ vào luật xây dựng như cấp mới sai phạm sai phạm
Yếu tố hài hòa với các vấn đề xã hội, tránh để ùn tắc ô nhiễm.